Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra các biện pháp cơ bản hướng cho các địa phương khu vực Tây Bắc thực hiện để thu hút đầu tư và phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những tiềm năng thế mạnh của tỉnh Sơn La nói riêng và các tỉnh vùng Tây Bắc nói chung trong phát triển du lịch, nông nghiệp công nghệ cao và các lĩnh vực khác.
Thủ tướng nhấn mạnh, cải cách thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp rất quan trọng trong đầu tư phát triển trong cả nước nói chung và các tỉnh miền núi địa hình phức tạp còn nhiều khó khăn nói riêng.
Thủ tướng nhắc lại câu nói dân gian, một Sơn La, ba điểm đến.
Với ba thế mạnh nổi trội của tỉnh là có các tiểu vùng khí hậu độc đáo, trong đó có cao nguyên Mộc Châu được ví như máy điều hòa khổng lồ, cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ và bản sắc địa phương độc đáo.
Sơn La còn có nhiều nguồn tài nguyên nước khoáng nóng, các loại khoáng sản đa dạng, có thế mạnh về vật liệu xây dựng, dược liệu, nông nghiệp.
Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh khai thác các thế mạnh như nông nghiệp công nghệ cao, du lịch, chú ý công tác quy hoạch du lịch và đô thị bền vững.
Thế mạnh của Sơn La còn khá tự nhiên đơn sơ, chưa bị đô thị hóa quá nhiều.
Thủ tướng đề nghị tỉnh quy hoạch xây dựng với tầm nhìn xa, bền vững. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã.